Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản về việc miễn phí chuyển tiền ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 và hạn hán xâm nhập mặn qua tài khoản ngân hàng.
Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định dừng kế hoạch thí điểm triển khai ứng dụng khoa học công nghệ, hỗ trợ quản lý và kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng kể từ ngày 1 tháng 4.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm.
Thứ tư ngày 25 tháng 3 và xin kính chào quý vị và các bạn. Và ngay sau đây thì mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết. Thưa quý vị, tại tỉnh An Giang, gần 15.000 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn chuẩn bị xuất lậu qua Campuchia vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh phát hiện và thu giữ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát lưu động trên địa bàn thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang, tại khu vực bến đò thuộc tổ 3 ấp Tân Khánh, lực lượng chức năng đã phát hiện các đối tượng vận chuyển các thùng cốt tông.
Từ trên xe ô tô xuống bến đỏ có biểu hiện nghi vấn, phát hiện thấy lực lượng chức năng.
Lợi dụng đêm tối, các đối tượng lên xe ô tô tháo chạy. Qua kiểm tra các thùng cốt tông, đối tượng bỏ lại.
Tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 14.950 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn 4 lớp.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu số hàng trên nên tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Lực lượng đồn biên phòng Kỳ Khang, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa phối hợp với công an và ban chỉ huy quân sự huyện Kỳ Anh.
Đã bắt giữ 6 thuyền đánh cá có hành vi sử dụng kích điện để đánh bắt hải sản trên biển.
Tại vùng biển xã Kỳ Phú đến vùng biển xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 6 chủ thuyền đánh cá.
Đều trú tại tổ dân phố Tân Yên, phường Kỳ Trinh, thị xã.
Kỳ Anh đang có hành vi điều khiển 6 thuyền đánh cá sử dụng kích điện để đánh bắt thủy hải sản.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 6 bộ kích điện và hàng trăm mét dây điện để đánh bắt hải sản.
Trước đó, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh cũng đã bắt giữ được hai thuyền đánh cá có hành vi sử dụng kích điện.
Và đánh bắt hải sản bằng lưới kéo, giã cào, tân diệt, sai vùng biển quy định.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương phối hợp cùng với các lực lượng chức năng cũng vừa kiểm tra phát hiện gần 80 tấn nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối trong một nhà kho trên địa bàn.
Tiến hành kiểm tra các dãy nhà kho tại khu vực đất của ông Trần Lợi ở khu dân cư Giang Hạ, phường Tân Dân, thành phố Chí Linh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có gần 80 tấn nội tạng động vật, bao gồm các bao tải đựng lòng lợn non ép khô, các hộp.
Cắt tông đựng cá. Ngoài ra còn có nhiều lọ can, gói ni lông, bao tải dứa, bên trong chứa các loại dung dịch, chất bột, ghi chữ nước ngoài, chưa xác định được nguồn gốc xuất xứ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, hơn 2 tạ nội tạng động vật cũng bốc mùi hôi thối được phát hiện khi vận chuyển bằng tàu hỏa từ Hà Nội vào thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai tiêu thụ, vừa bị lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa tiến hành tiêu hủy.
Trước cổng ga Biên Hòa, lực lượng công an phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa và trạm thú y Biên Hòa đã phát hiện xe tải do tài xế Bùi Thành Long, trú tại thành phố Biên Hòa điều khiển, đang nhận hàng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong 5 thùng xốp chứa khoảng 200 kg nội tạng động vật như sách bò, lòng bò, đuôi bò đang bốc mùi hôi thối và chảy nước.
Bước đầu chủ hàng là bà Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa khai nhận chuyển số hàng trên từ Hà Nội vào Đồng Nai tiêu thụ nhưng không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc xuất xứ.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản về việc miễn phí chuyển tiền ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 và hạn hán xâm nhập mặn qua tài khoản ngân hàng.
Theo đó thì tất cả những người chuyển tiền ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 và hạn hán xâm nhập mặn qua tài khoản ngân hàng sẽ được miễn phí giao dịch.
Ngân hàng Nhà nước đã gửi yêu cầu này tới các tổ chức tín dụng nhằm hướng tới lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về các giải pháp tháo gỡ khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và hạn mặn.
Người dân chuyển tiền qua dịch vụ ngân hàng điện tử hoặc chuyển tiền tại quầy giao dịch ngân hàng tới hai số tài khoản nhận ủng hộ của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đều không hề mất phí.
Cụ thể như sau: tài khoản tiếp nhận ủng hộ phòng chống dịch COVID-19, số tài khoản 1483 2010 09159 tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank chi nhánh thủ đô.
Tài khoản tiếp nhận ủng hộ đồng bào bị thiệt hại.
Do hạn hán, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long, số tài khoản 001100 1932418 tại Sở Giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài chủ động thực hiện miễn phí toàn bộ các giao dịch chuyển tiền ủng hộ và thông tin công khai rộng rãi tới khách hàng về phạm vi, hình thức và thời gian áp dụng.
Anh Bùi Văn Trường chạy xe công nghệ đã được hơn một năm nay.
Việc ra đời của nghị định mới không khiến anh băn khoăn hay lo lắng gì.
Mà còn yên tâm hơn vì cuối cùng mô hình này cũng đã được hợp pháp hóa.
Mặc dù sẽ phải đáp ứng một số yêu cầu mới theo quy định, nhưng anh cũng sẵn sàng thay đổi.
Có thay đổi thì mình cũng là một bác tài thôi.
Mình cũng mong muốn là mọi hình thức nào thì trong hệ thống của công nghệ.
Thì cố gắng để mình tạo thành một cái công việc nhanh nhất.
Và tất cả mọi cái là làm sao mình tất cả bên ban ngành người ta họp bàn để hoàn thành để làm cho nó yên tâm.
Việc tạo ra môi trường kinh doanh vận tải minh bạch, công bằng.
Sẽ thúc đẩy các doanh nghiệp đổi mới để đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Tạo thuận tiện cho nhu cầu đi lại của người dân.
Cùng với đó, nghị định này cũng đã thể hiện rõ quyết tâm của chính phủ.
Trong việc thúc đẩy mạnh mẽ.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý nhà nước về kinh doanh vận tải bằng xe ô tô. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng. Mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên.